Tại Quảng Bình, hai trận lũ kết vừa qua tại tỉnh đã gây thiệt hại nặng nề đối với hệ thống hồ đập thủy lợi.
Nhiều công trình bị sạt lở, có nguy cơ vỡ đập nếu mưa lớn xảy ra.
Tuy nhiên, công tác khắc phục sửa chữa hiện nay đang gặp rất nhiều khó khăn do địa phương thiếu nguồn kinh phí.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là công trình thủy lợi hồ chứa nước Vực Tròn tại xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Với dung tích hơn 52 triệu mét khối nước, hàng năm công trình này đảm bảo cung cấp nước.
Tưới tiêu cho hơn 1.300 hectare lúa hai vụ và cung cấp nguồn nước sinh hoạt cho hàng ngàn hộ dân.
Ở 8 xã của huyện Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn. Nói chung mà sinh ra cái con đập này đây là lâu rồi, chứ không phải giờ nữa. Mà vì cái việc tưới tiêu rồi đây là nó đến mấy mấy mấy xạ cả đây. Đó, mấy xạ mà đầy đủ chứ bà con người ta chẳng hay là dân người ta không phải này hết, chỉ có thiếu nước.
Trải qua hàng chục năm hoạt động, đến nay công trình thủy lợi hồ chứa nước Vực Tròn xuống cấp nghiêm trọng.
Đặc biệt là hai trận lũ lớn trong tháng 10 và tháng 11 vừa qua đã làm sạt lở và hư hỏng nhiều hạng mục.
Nhất là đoạn đê kè của công trình bị nước xoáy sâu, sạt lở nghiêm trọng.
Đe dọa đến sự an toàn của hồ đập cũng như hàng ngàn hộ dân sinh sống ở vùng hạ du.
Vừa qua nó hư hỏng rất nặng, nên cũng đề nghị các ban ngành.
có cái biện pháp xử lý kịp thời.
Nếu mà không sửa chữa kịp thời về cái sau cái chân đập, sau cái hạ lũ chân đập chính.
Sẽ nó cái dòng chảy nó sẽ xoáy vào cái chân đập là ảnh hưởng đến rất nguy hiểm đến cái chân đập.
Toàn tỉnh Quảng Bình hiện có 151 hồ chứa, 211 đập dâng và 28 tuyến đê.
Trong đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý khai thác công trình thủy lợi Quảng Bình.
Quản lý 16 hồ chứa và 3 đập dâng, số còn lại do các địa phương quản lý.
Thì để đảm bảo cho.
kịp thời phục vụ sản xuất vũ đông xuân năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thì công ty đã tiến hành cho sửa chữa, khắc phục những hạng mục có khối lượng tương đối lớn.
Những hạng mục xây lắp, những hạng mục kênh mương.
Đặc biệt là vừa qua thì qua kiểm tra thì đối với cái tràn xả lũ hồ chứa nước Vực Tròn.
Thì bờ tả đã bị xói sâu vào trong cái chân và có nguy cơ ảnh hưởng đến cái hạ lưu của chân đập chính.
Vì vậy thì trong thời gian tới thì cũng kính đề nghị Ủy ban tỉnh với các sở ngành.
Xem xét bố trí kinh phí để công ty tiến hành sửa chữa những cái hạng mục.
Công trình do công ty quản lý bị hư hỏng nhằm đảm bảo an toàn cho công trình.
trong quá trình phục vụ và kịp thời sản xuất vũ đông xuân năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Riêng đối với các công trình hồ đập nhỏ tại Quảng Bình do chính quyền cấp xã quản lý.
Đều nằm trong tình trạng xuống cấp, không bảo đảm an toàn.
Nguyên nhân là do thiếu kinh phí sửa chữa và nhân lực vận hành các hồ đập.
Trong hai trận lũ qua, đã có nhiều hồ đập nhỏ bị vỡ gây thiệt hại lớn đối với vùng hạ du.